Thực tế cho thấy, đợt dịch Covid-19 bùng phát mạnh kèm theo là số người nhiễm SARS-CoV-2 tăng cao.
Khiến nhu cầu thăm khám các di chứng sau khi khỏi bệnh rất lớn.
Để đáp ứng vấn đề này, nhiều phòng khám, khoa trung tâm điều trị di chứng hậu Covid-19.
Tại các bệnh viện công lập, tư nhân ở tp hcm ra đời với nhiều mức giá khám bệnh khác nhau.
Hầu hết các bệnh viện công lập ở tp hcm hiện nay không có gói khám tổng quát hậu Covid-19.
Theo đó, bệnh nhân cần trực tiếp tới khám để được bác sĩ đánh giá tình trạng sức khỏe.
Sau đó các bác sĩ mới chỉ định xét nghiệm tầm soát cụ thể.
Các bệnh viện công lập của tp hcm như Bệnh viện Nhiệt đới niêm yết giá khám ban đầu là 130.000 đồng.
Tuy nhiên, nếu thực hiện các dịch vụ như xét nghiệm cận lâm sàng, người bệnh sẽ phải đóng tiền.
Bệnh viện Nhi đồng thành phố 2 có gói chăm sóc sức khỏe hậu Covid-19 cho trẻ em.
Trong đó, gói chăm sóc cho trẻ dưới 6 tuổi là 1,4 triệu đồng và trên 6 tuổi là 2,1 triệu đồng.
Tại các cơ sở y tế tư nhân như Bệnh viện Hoàn Mỹ Sài Gòn có hai gói khám hậu Covid-19.
Trong đó, gói cơ bản giá 2 triệu đồng, gói nâng cao giá 6 triệu đồng.
Còn phòng khám Victoria niêm yết giá 6,3 triệu đồng cho gói khám bệnh.
Bệnh viện Quốc tế Mỹ AIH có hai gói khám.
Tư vấn và điều trị covid mười chín, gói cơ bản là 5,9 triệu đồng, gói nâng cao là 14,3 triệu đồng.
Trước thực trạng nhiều bệnh viện, phòng khám, khoa, trung tâm điều trị di chứng hậu Covid-19.
Có nhiều mức giá thu khác nhau, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Anh Dũng, Phó Giám đốc Sở Y tế tp Hcm cho biết.
Việc một số cơ sở khám chữa bệnh quảng cáo các gói sau khi mắc Covid-19 cơ bản, nâng cao.
Với các mức giá khác nhau là chưa phù hợp quy định hiện hành.
Ông Dũng cho biết, Sở Y tế tp Hcm sẽ tăng cường.
Kiểm tra giám sát, nhắc nhở và chấn chỉnh việc thực hiện khám chữa bệnh.
và quảng cáo khám chữa bệnh đúng quy định.
Trước đó vào tháng 2 năm 2022, Sở Y tế Tp Hcm đã ban hành văn bản chấn chỉnh.
Việc tổ chức khám sức khỏe hậu Covid-19.
Cụ thể, Sở Y tế tp Hcm yêu cầu các đơn vị không lạm dụng các chỉ định cận lâm sàng.
Khi khám sức khỏe cho người bệnh hậu Covid-19 trong trường hợp không cần thiết.
Không hạn chế quyền lợi của người bệnh khi đến khám chữa bệnh.
Đối với các bệnh liên quan đến hậu Covid-19 bằng việc gợi ý.
Ép buộc người bệnh tham gia các gói dịch vụ khám sức khỏe hậu Covid-19.
Với giá khám theo yêu cầu.
Với trường hợp người bệnh lựa chọn dịch vụ khám chữa bệnh theo yêu cầu.
Các đơn vị thu khám giá chữa bệnh theo yêu cầu đã kê khai với Sở Y tế.
Và công khai để người dân lựa chọn.
Theo lời kể của bệnh nhân, các biểu hiện của anh ở giai đoạn mắc Covid-19.
Không có gì nghiêm trọng.
Tuy nhiên, 2 tuần sau khi khỏi bệnh, anh vẫn ho nhiều.
Khạc ra máu nên đi khám.
Bác sĩ Đào Huy Hiếu, thành viên nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ online chăm sóc.
Điều trị F cho biết bệnh nhân khá trẻ, cao 1m74, nặng 75 kg.
Có tiền sử rối loạn lipid, đặc biệt chỉ số cholesterol và đường huyết.
Của bệnh nhân cũng rất cao.
Bệnh nhân được chỉ định làm xét nghiệm D-dimer, chỉ số huyết khối trong máu.
Và cho kết quả tăng khá cao.
Ở người bình thường thì chỉ số này là 0 đến 500 ng trên ml.
Thì của bệnh nhân lên tới 4.665 ng trên ml.
Bác sĩ Hiếu cho biết, chúng tôi nghi ngờ bệnh nhân có huyết khối ở phổi.
Nên chỉ định chụp CT.
Kết quả cho thấy huyết khối hoàn toàn động mạch phổi phải.
Ngay sau đó, bệnh nhân đã được điều trị bằng thuốc tiêu sợi huyết thành công.
Trường hợp trên may mắn nhờ chẩn đoán kịp thời nên đã thoát chết trong gang tấc.
Hiện sức khỏe bệnh nhân vẫn ổn định.
Với những người bị huyết khối phổi, nếu không được phát hiện sớm và xử lý.
Kịp thời, cục máu đông có thể gây hoại tử mô phổi dẫn đến suy hô hấp và tử vong.
Bác sĩ khuyên F0 khi đã âm tính với virus SARS-CoV-2 mà vẫn ho kéo dài.
Không cắt được cơn, có nhịp tim nhanh kèm theo khó thở và đặc biệt ho ra máu.
Thì nên đi khám càng sớm càng tốt để tránh biến chứng đáng tiếc.
Đặc biệt, nhóm nguy cơ cao như người có bệnh nền, tăng huyết áp, mỡ máu, tiểu đường.
Thì nên đi khám trước khi có triệu chứng xảy ra.
Mọi người không nên chủ quan khi nhiễm bệnh mà cần theo dõi kỹ sức khỏe.
Để giúp giảm nguy cơ hình thành cục máu đông khi mắc COVID-19.
Người bệnh nên tập thể dục thường xuyên, đi bộ ít nhất 30 phút mỗi ngày.
Giúp cho máu lưu thông ổn định, đồng thời giữ cân nặng hợp lý để góp phần.
Giảm bớt áp lực lên tĩnh mạch và giảm nguy cơ đông máu, uống nhiều nước.
Bệnh COVID-19 có thể để lại biến chứng tại tất cả các cơ quan trong cơ thể.
Không riêng gì đường hô hấp.
Một số biểu hiện thường gặp ở tim là đau thắt ngực, viêm cơ tim, viêm màng ngoài tim.
Hồi hộp, đánh trống ngực, ở phổi là khó thở hoặc cảm giác hụt hơi.
Ho khang kéo dài, đau ngực, cảm giác khó chịu ở ngực.
Ở hệ thần kinh là rối loạn giấc ngủ, đau đầu chóng mặt, mệt mỏi kéo dài.
Giảm trí nhớ, giảm khả năng tập trung, lo âu trầm cảm và vã mồ hôi ban đêm.
Thống kê cho thấy có đến hơn 200 di chứng, nhưng nhiều di chứng rất hiếm gặp.
Chiếm tỷ lệ rất thấp dưới 1%.